Tại văn bản hướng dẫn triển khai một số việc đầu năm học 2020-2021, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa gửi tới các sở giáo dục và đào tạo yêu cầu lễ khai giảng năm học 2020-2021 được tổ chức thống nhất trên cả nước vào sáng ngày 5 tháng 9.
Căn cứ tình hình dịch COVID-19 tại địa phương, các trường tổ chức khai giảng phù hợp, vừa bảo đảm an toàn phòng chống dịch bệnh, vừa tạo không khí vui tươi, phấn khởi của ngày khai giảng, ngày hội toàn dân đưa trẻ đến trường.
Đối với những địa phương thực hiện giãn cách xã hội để bảo đảm an toàn cho học sinh, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các cơ sở giáo dục tổ chức lễ khai giảng theo hình thức trực tuyến.